Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Quang Trung.
Cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng cùng với các nhân viên thuộc cấp.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát, lãng phí.
Theo cáo trạng, công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng là doanh nghiệp nhà nước.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nắm giữ 100% vốn chủ sở hữu. Đến năm 2010, cổ phần hóa.
Việc bán tài sản cố định thuộc doanh nghiệp nhà nước phải tổ chức bán đấu giá.
Tổ chức thẩm định giá trước khi bán. Tuy nhiên, bị cáo Trung đã tự ý quyết định việc chuyển nhượng.
Giá chuyển nhượng nhà tại 186 Trần Phú do công ty cổ phần địa ốc Phương Trang với giá gần 1,9 tỷ đồng.
Gây thất thoát của nhà nước. Bị cáo Trung còn ký quyết định cấp tài sản là quyền sử dụng đất.
Tại 31 Núi Thành cho xí nghiệp công trình giao thông và xây dựng là đơn vị trực thuộc công ty.
Mặc dù hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cấp cho hai thửa đất có diện tích 184,7 m hai và 433,1 m hai.
Đã được hợp thửa thay thế bằng giấy chứng nhận cho một thửa, diện tích là 620 m hai.
Thế nhưng các bị cáo đã có hành vi kiểm kê tài sản, lập hồ sơ xác định giá trị doanh nghiệp.
Cổ phần hóa không đúng quy định, làm giảm hệ số sinh lời của đất, giảm giá trị thửa đất gây.
Thất thoát tài sản của nhà nước là 2,6 tỷ đồng. Trong phần xét hỏi, bị cáo Trung và các bị cáo.
Thừa nhận hành vi của mình. Phiên xét xử sẽ tiếp tục diễn ra trong ngày 31 tháng 3.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân kiểm tra trên 735 cơ sở cầm đồ cho vay dịch vụ tài chính.
Trên địa bàn toàn tỉnh. Theo kết quả kiểm tra bước đầu, đối với 735 cơ sở kinh doanh cầm đồ cho vay.
Tài chính trên địa bàn toàn tỉnh, lực lượng công an đã phát hiện trên 405 cơ sở vi phạm các quy định.
Như không đủ tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy, sổ sách ghi chép không đảm bảo, cầm cố xe chính chủ.
Không có giấy ủy quyền, hệ thống lưu giữ vật cầm cố không đúng với đăng ký với cơ quan có thẩm quyền.
Tạm giữ trên 600 phương tiện ô tô, mô tô và các tài liệu khác có liên quan đến việc vi phạm.
Trong hoạt động cầm cố và kinh doanh tài chính.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin.
Của các bị hại.
Nhóm đối tượng đã gọi điện cho nạn nhân để thông báo trúng thưởng tài sản và có tiền mặt giá trị lớn.
Nếu các bị hại muốn nhận thưởng thì phải đóng tiền cọc.
Nhóm đối tượng trên đã bị công an huyện Thanh Chương của tỉnh Nghệ An tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Long, Dương Viết Lãm, Lê Văn Toàn, Nguyễn Văn Anh và Hoàng Anh Tuấn.
Cùng chú tại huyện Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Trong năm 2022, nhóm đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra theo quy định.
Vào chiều ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh An Giang đã kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng.
Có biểu hiện ngáo đá, dùng dao đâm cha ruột gây trọng thương.
Trước đó vào khoảng 10 giờ cùng ngày, nhận được tin báo.
Tại số nhà 77/2A đường Lê Thi Nhiên, khóm 1, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Đối tượng Trần Trí Thiện sinh năm 2000 là con trong gia đình có biểu hiện ngáo đá.
Đã dùng dao đâm ông Trần Thế Duy là cha của Thiện gây thương tích.
Lực lượng cảnh sát 113 đã triển khai lực lượng đến hiện trường kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng Thiện.
Thu giữ hung khí, đồng thời đưa nạn nhân đến bệnh viện đa khoa trung tâm An Giang cấp cứu kịp thời.
Và hiện đối tượng Thiện cùng hung khí được bàn giao cho công an phường Mỹ Long xử lý theo thẩm quyền.
Cũng vào ngày hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An kết hợp nhà sáng lập Ecopark.
Chủ đầu tư dự án Eco Central Park chính thức công bố chương trình Cộng đồng những đứa trẻ hạnh phúc.
Chương trình gồm hai dự án lớn là dự án thiện nguyện và các sự kiện hoạt động cộng đồng.
Với dự án thiện nguyện, chương trình Những đứa trẻ hạnh phúc sẽ xây dựng quỹ học bổng.
Cùng bạn đến.
Chỉ còn một ngày nữa là đến với thời hạn áp mức phí mới đối với xe taxi ra vào đón khách tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Vừa qua, thì Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có văn bản gửi Cảng vụ Hàng không miền Nam về việc xem xét về vấn đề này.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Cảng vụ Hàng không miền Nam trả lời kiến nghị của các đơn vị kinh doanh dịch vụ taxi đang hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất về mức phí thu mới.
Đồng thời đơn vị thông tin lại để Sở Giao thông Vận tải tp hcm được biết và phối hợp.
Trước đó, Hiệp hội Taxi Tp Hcm đã có kiến nghị về việc xem xét lại mức thu phí mới với taxi khi ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất thông báo áp các loại phí từ ngày 1 tháng 4 cho taxi ra vào tại sân bay Tân Sơn Nhất đón khách.
Phải trả từ 24.100 đồng đến 34.100 đồng cho ba loại phí.
Nếu theo phương án này, chi phí để taxi thông thường ra vào sân bay đón khách tăng khá cao so với việc thuê vị trí đậu như hiện tại.
Gây khó khăn cho các hãng, ảnh hưởng đến việc phục vụ hành khách.
Và hành khách sẽ phải gánh thêm chi phí cho mỗi chuyến đi.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi và hủy bỏ hơn 1.400 thông báo thu hồi đất tại dự án cổ khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh.
Hay còn gọi là Mã Lạng, quận 1, sau hơn 20 năm là dự án treo.
Lý do thành phố thu hồi hủy bỏ là do không có cơ sở xem xét việc nhà đầu tư đề nghị tiếp tục thực hiện dự án khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh.
Theo các căn cứ pháp luật dự án đầu tư trước đây và quy định xử lý, chuyển tiếp tại luật đầu tư.
Năm 2014 và Luật Đầu tư năm 2020. Theo quyết định này, Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng quận 1.
Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Cư Trinh sẽ cho quyết định thu hồi, hủy bỏ thông báo thu hồi đất cho hộ gia đình.
Các cá nhân tổ chức có liên quan, người sử dụng đất tại đây sẽ được tiếp tục sử dụng và được thực hiện các quyền của người sử dụng đất.
Theo quy định của pháp luật.
Trước đó năm 2000, Ủy ban nhân dân Tp Hcm chủ trương giải tỏa nhằm chỉnh trang khu Mã Lạng có diện tích đất thu hồi hơn 6,8 ha.
Ha, tổng số căn nhà phải giải tỏa là hơn 1.400 căn.
Dự kiến việc di dời tái định cư bắt đầu từ tháng 6 năm 2018 nhưng không thực hiện được.
Trong cao điểm quảng bá du lịch thành phố Hồ Chí Minh thì lễ hội du lịch Golf thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc.
Khuôn khổ lễ hội còn công bố mở giải đấu vô địch của câu lạc bộ golf trong Cúp Pin Việt Nam 2000.
Lễ hội du lịch golf tp Hcm lần đầu tiên do Sở Du lịch thành phố chủ trì, phối hợp Hiệp hội Du lịch golf Việt Nam thực hiện.
Trong khuôn khổ lễ hội, giải vô địch các câu lạc bộ golf Tranh Cúp Việt Nam 2023 diễn ra từ ngày 30 đến 31 tháng 3.
Với sự tham dự của gần 1.000 golfer là các doanh nghiệp doanh nhân đến từ nhiều tỉnh thành phía Nam.
Giải đấu này góp phần quảng bá các sản phẩm dịch vụ du lịch của thành phố Hồ Chí Minh đến cộng đồng golfer trong nước và quốc tế.
Sở Du lịch thành phố đánh giá du lịch golf là một điển hình hướng đến phân khúc khách du lịch trung và cao cấp.
Bởi thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến hấp dẫn của du lịch golf với hai sân golf lớn là Tân Sơn Nhất và Thủ Đức.
Được đánh giá có nhiều tiềm năng về du lịch, nhưng mà mức chi tiêu bình quân của du khách vẫn thấp.
Là một bài toán đặt ra cho ngành du lịch của nước ta nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Từ nhiều năm nay thì đặc biệt là sau dịch Covid-19, việc xây dựng sản phẩm du lịch mới.
Xúc tiến du lịch nước ngoài, đẩy mạnh chương trình mua sắm.
Đang là những giải pháp mà Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện nhằm tăng chi tiêu từ du khách, đặc biệt là khách quốc tế.
Khi xã hội phát triển, việc đi du lịch trở nên dễ dàng.
Một số doanh nghiệp đã nhanh chóng nắm bắt xu hướng du lịch cao cấp.
Để phục vụ nhóm đối tượng có nhu cầu cao hơn nhưng mức chi tiêu cũng nhiều hơn.
Với phân khúc khách này, việc đi du lịch không còn đơn thuần là tham quan thưởng lãm mà còn đòi hỏi nhiều yếu tố.
Thứ nhất là cái sản phẩm là phải được khảo sát và chọn lọc rất là kỹ.
Và đáp ứng cái chuẩn dịch vụ từ 3 tới 5 sao, phải có sự độc đáo và khác biệt so với các sản phẩm khác trên thị trường.
Tất cả sản phẩm của chúng tôi luôn luôn được chú trọng hết sức tinh tế vào cái nhu cầu trải nghiệm cũng như thư giãn của khách hàng.
Thế mạnh của chúng tôi là những cái sản phẩm du lịch MICE cao cấp được thiết kế theo cái chiến lược kinh doanh của từng khách hàng.
Do đó tất cả các sản phẩm du lịch MICE chúng tôi luôn luôn được đầu tư nâng cấp và cập nhật.
Đặc biệt là các trang thiết bị công nghệ kỹ thuật số hiện đại.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào cũng đặt yếu tố chất lượng lên hàng đầu.
Việc chạy theo số lượng, mở các tour giá rẻ, thậm chí tour không đồng cũng là một trong các yếu tố khiến Việt Nam nói chung.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng chưa trở thành thị trường du lịch có mức chi tiêu cao đúng với tiềm năng và kỳ vọng.
Khảo sát sơ bộ gần nhất của Sở Du lịch cho thấy, chi tiêu bình quân của khách quốc tế đến tp Hcm là 3 triệu đồng một người một ngày.
Và của khách nội địa là 1,6 triệu đồng một người một ngày.
Con số này thấp hơn hẳn khi so với các địa phương trong khu vực như Phuket, Thái Lan hay Singapore, chưa kể các thị trường cao cấp khác. Cái nguyên nhân thì nó nhiều nguyên nhân, mà cái cốt lõi nhất là trong đó là cái sự đồng bộ giữa du lịch với các ngành có liên quan, thì điều đó là cái điều mà tới đây chúng ta cần có điều đó. Bởi vì là sản phẩm nông nghiệp nè, sản phẩm văn hóa nè.
Các cái sản phẩm rồi sản phẩm thương mại nữa, tất cả những điều đó đó nó sẽ cho ta một cái dịch vụ rất là hoàn hảo để chúng ta đón khách.
Và chúng ta kéo dài được ngày tour, đồng thời tăng chi tiêu của khách.
Hiện Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực hình thành các sản phẩm mới và kêu gọi đầu tư xây dựng các sản phẩm mới để phục vụ du khách.
Bên cạnh đó, ngành du lịch cũng đang phối hợp với các quận quyện, thành phố Thủ Đức và doanh nghiệp làm mới các sản phẩm đã có để tạo sức hút cho du khách.
Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, các sở ngành đang tích cực phối hợp để tổ chức các sự kiện, lễ hội quy mô lớn, dài ngày và định kỳ.
Đồng thời, Sở Du lịch cũng đang phối hợp với các sở ngành triển khai nhiều kế hoạch quảng bá xúc tiến tại các thị trường trọng điểm.
Qua đó, thành phố sẽ gia tăng lượng khách, tập trung vào dòng khách MICE và khách trung cao cấp từ các thị trường gần và trong châu Á.
Vừa rồi chúng tôi cũng đã có làm việc với Hiệp hội Du lịch Golf Việt Nam để có những cái ký kết thỏa thuận.
Trong cái việc là phát triển du lịch golf. Đây là cái phân khúc thị trường dành cho đối tượng là cao cấp.
Triển khai cái du lịch chính sách du lịch MICE để thu hút cái đối tượng là khách hội nghị, hội thảo hoặc là đi trải nghiệm chương trình du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và mời gọi các doanh nghiệp trở lại với cái hội chợ du lịch quốc tế ITE.
Và cái chuỗi sản phẩm kinh tế đêm thì nó sẽ không chỉ dừng lại ở khu vực trung tâm thành phố.
Mà nó sẽ trải dài ở một số.
Quận quyện. Bên cạnh việc đổi mới về mặt chính sách, xây dựng làm mới các sản phẩm du lịch, theo các chuyên gia.
Để du khách tăng mức chi tiêu khi tới tp hcm hay tới Việt Nam.
Vì phía các doanh nghiệp làm dịch vụ cũng cần có sự liên kết và chia sẻ nhiều hơn để khai thác tối đa nguồn lực trong nước.
Thực trạng tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay là khó xử lý xe tang vật, xe vi phạm khi mà quá thời hạn tạm giữ.
Mà không xác định được chủ sở hữu, khiến cho các bãi giữ xe vi phạm bị quá tải.
Điều này vừa làm lãng phí tài sản, tốn chi phí thuê kho bãi, vừa gây tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Để có thể giải quyết được vấn đề này thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bán đấu giá đối với các xe tang vật bị quá hạn này.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Dầm mưa giải nắng liên tục suốt nhiều năm, những chiếc xe máy xe đạp này không còn giữ nguyên hình dạng.
Chứ chưa nói là còn có thể sử dụng được.
Có không ít chiếc xe có cây đeo bén rễ quấn quanh như thế này.
Trong kho tạm giữ rộng gần 4.000 m hai của công an huyện Hóc Môn.
Có rất nhiều xe bị hư hỏng nặng chất chồng lên nhau.
Nhiều xe không thể nhận dạng được thương hiệu, không còn số khung số máy hoặc mất biển số.
Công an tp hcm cho biết, thủ tục tịch thu tiêu hủy bán đấu giá tăng vật vi phạm hành chính mất nhiều thời gian.
Vướng mắt về thủ tục pháp lý và phải phụ thuộc nhiều vào các sở ngành liên quan.
Vì vậy sẽ bị tạm giữ quá lâu, dẫn đến xuống cấp hư hỏng, làm giảm giá trị.
Nhiều cái tang vật phương tiện hiện nay của công an phố tạm giữ ít nhất là một năm mới ra quyết định tịch thu. Sau khi có quyết định tịch thu thì phải lập phương án xử lý, trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Rồi định giá tài sản, sau đó thì tổ chức đấu giá tài sản.
Như vậy thì cái thời gian tạm giữ những cái trường hợp này nó phải trên một năm mà có khi kéo dài 1 đến 2 năm.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Tính đến nay, toàn thành phố đã tạm giữ hơn 30 xe vi phạm, gồm ô tô, xe máy, xe ba gác và xe đạp.
Trong đó chủ yếu là xe máy.
Tại sao có những cái phương tiện mà chúng tôi đưa ra ngoài trời ngoài nắng?
Chúng tôi cũng thừa biết phương tiện là của người dân.
Một cái phương tiện xe mình còn sót nữa, huống chi là tại sao cái phương tiện đó mình phải đưa ra ngoài vậy, hết chỗ để rồi.
Nhưng mà chúng tôi lựa những cái phương tiện nào đó là cái xe đó đã không có số khung, không có số sườn, số máy.
Cái xe đó là không được phép lưu thông, họ bỏ xe đó, bỏ tịch thu thanh lý bán phế liệu.
Trong thời gian làm thủ tục thanh lý thì chúng tôi mới đưa tạm do cái áp lực kho bãi không đủ.
Nên chúng tôi mới đưa cái phương tiện đó ra ngoài.
Chứ còn cái phương tiện mà trả lại cho dân thì chúng tôi tạm giữ ở trụ sở, có mái che.
Chúng tôi cũng đã đề xuất Bộ Công an rồi báo cáo các cái đơn vị của Ủy ban nhân dân thành phố.
Để có cái phân cấp ủy quyền trong cái phê duyệt phương án xử lý.
Tức là đơn giản, rút ngắn thời gian để xử lý cái tang vật.
Yêu cầu các cái đơn vị trong cái việc xử lý phạm hành chính.
Thì cũng hạn chế áp dụng các biện pháp tạm giữ phương tiện.
Sau hai lần đấu giá bất thành.
Đầu tháng 4 tới, lô xe máy gần 1.000 chiếc tại kho tạm giữ công an huyện Hóc Môn.
Sẽ được bán đấu giá lần ba.
Tiền đấu giá xe xung vào ngân sách nhà nước.
Mức giá khởi điểm là gần 500 triệu đồng, tương đương khoảng 500.000 đồng một xe.
Cảnh sát giao thông thành phố cũng đưa ra đề xuất.
Giảm thời gian xác định chủ phương tiện từ 1 năm xuống 3 tháng.
Để rút ngắn thời gian xử lý thanh lý xe.
Điều này giúp giảm tải cho kho chứa.
Hạn chế tình trạng xe bị hư hỏng xuống cấp lãng phí.